Thiên tai do bão là cấp 3. Thưa quý vị, có thể thấy là bão số 13 có hoàn lưu rộng, gây gió mạnh và mưa lớn trên diện rộng.
Bão số 13 có khả năng đạt cường độ mạnh nhất là cấp 12, cấp 13.
Và để ứng phó với cơn bão số 13, các tỉnh thành phố từ Quảng Trị đến Quảng Nam đã có công điện khẩn.
Chỉ đạo các đơn vị địa phương triển khai các phương án ứng phó với cơn bão.
Tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo khẩn cấp di rời hàng trăm hộ dân tại năm xã có nguy cơ xảy ra sạt lở đất cao.
Ở huyện miền núi Hướng Hóa.
Trước đó, huyện này đã di rời khẩn cấp 45 hộ dân với hơn 170 nhân khẩu ở thôn Ra Ly Rào.
Xã Hướng Sơn đến nơi an toàn do ngọn núi phía sau thôn có vết nứt và sạt lở nghiêm trọng.
Thành phố Đà Nẵng đã yêu cầu các địa phương sẵn sàng phương án sơ tán các hộ dân.
Sống trong các khu nhà không kiên cố, các khu vực ven biển, các khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét đến nơi an toàn.
Yêu cầu chủ phương tiện neo đậu tàu thuyền đúng nơi quy định, kéo những tàu thuyền nhỏ, thuyền thúng lên bờ trước 15 giờ ngày hôm nay.
Tỉnh Quảng Nam đã rà soát để di rời các hộ dân ở những vùng có nguy cơ cao bị sạt lở đất, ngập lụt.
Ưu tiên các hộ dân ở vùng đồi núi, sông suối, hạ du các con sông và vùng bãi ngang ven biển.
Đồng thời, tỉnh đang dự trữ lương thực, thực phẩm và nước uống để đảm bảo cho các hộ dân sinh sống trong thời gian mưa bão.
Tỉnh cũng đã yêu cầu các nhà máy thủy điện hạ thấp dần mực nước tại các hồ chứa.
Vào tối ngày 12 tháng 11, lực lượng chức năng và người dân ở xã Phong Sơn, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã tìm thấy thi thể của hai nạn nhân bị đuối nước do lật thuyền trong quá trình đi thả lưới bắt cá ở khu vực cánh đồng ngập nước lũ.
Hai thi thể được tìm thấy gồm anh Hoàng Văn Quý, 40 tuổi và cháu trai là Hoàng Bình, 12 tuổi.
cùng ở thôn Hiền An, xã Phong Sơn.

công lộc bộ du lịch quảng bình đã triển khai một số dự án nhỏ vì cộng đồng

trên tinh thần tự nguyện các thành viên công lộc bộ du lịch quảng bình

Với gió mạnh, khiến lượng rác thải đổ về hai bên bờ sông, đường làng càng nhiều hơn so với mọi năm.
trên tinh thần tự nguyện các thành viên công lộc bộ du lịch quảng bình

Trên tinh thần tự nguyện, các thành viên câu lạc bộ du lịch Quảng Bình.
Đã trực tiếp khảo sát, tuyên truyền, vận động bà con thu gom và mua lại rác thải với mỗi kg ni lông có giá từ 20.000 đồng.
trên tinh thần tự nguyện các thành viên công lộc bộ du lịch quảng bình
đã trực tiếp khảo sát tuyên truyền và mua lại rác thải với mỗi kg ni lông có giá từ hai mươi đồng
Hoạt động thu mua rác thải giúp bà con vùng lũ của câu lạc bộ du lịch Quảng Bình.

trên tinh thần tự nguyện các thành viên công lộc bộ du lịch quảng bình
đã trực tiếp khảo sát tuyên truyền và mua lại rác thải với mỗi kg ni lông có giá từ hai mươi đồng